Công an tỉnh Quảng Trị cho biết, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cùng các đơn vị nghiệp vụ đã phá thành công chuyên án 418H.
Bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển 2 kg ma túy tổng hợp từ Nghệ An vào Quảng Trị.
Sau nhiều tháng đấu tranh theo dõi, lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai đối tượng Đào Xuân Hải sinh năm 1996 và Nguyễn Quang Hợp sinh năm một nghìn chín trăm.
Đều trú tại phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Khi hai đối tượng này đang trên đường vận chuyển 2 kg ma túy tổng hợp loại kentamin từ tỉnh Nghệ An vào Quảng Trị.
Tiến hành khám xét nơi ở của Đào Xuân Hải, cơ quan chức năng thu giữ 100 triệu đồng cùng một số tăng vật khác.
Công an tỉnh Quảng Trị cũng đã tiến hành biểu dương, khen thưởng các đơn vị tham gia phá thành công chuyên án 418H.